Được tin báo về việc người dân bị kẻ gian lấy trộm xe máy, công an huyện Khói Châu đã vào cuộc làm rõ các đối tượng trộm cắp xe máy chiếc xe là Đạm Trọng Thực sinh năm 1987, Hoàng Văn Công sinh năm 1985 đều ở huyện Khói Châu.
Được biết, Thực là đối tượng từng có một tiền án về tội tàng trữ trái phép chất ma túy, Công là đối tượng có hai tiền án về tội trộm cắp tài sản và cố ý gây thương tích.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Khói Châu đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Thực và Công về hành vi trộm cắp tài sản.
Cũng liên quan đến tội phạm trộm cắp xe máy, chỉ trong vòng chưa đầy 2 tháng, trên địa bàn tỉnh Hải Dương đã xảy ra gần 40 vụ.
Mục tiêu của các đối tượng vẫn là các loại xe máy đắt tiền dễ tiêu thụ.
Và để thực hiện chót lọt, các đối tượng đã có sự cấu kết chặt chẽ với nhau từ khâu trộm cắp cho đến tiêu thụ.
Để kịp thời ngăn chặn loại tội phạm này.
Công an tỉnh Hải Dương đã tiếp tục tăng cường các biện pháp đấu tranh.
Nhiều đối tượng trong các đường dây trộm cắp tiêu thụ xe máy đã bị bắt giữ.
Ba đối tượng gồm Vũ Văn Công trú tại thành phố Hải Dương, Nguyễn Văn Mạnh và Đỗ Văn Vinh cùng trú tại huyện Cẩm Giàng.
Vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hải Dương bắt giữ về tội trộm cắp xe máy.
Riêng Công và Vinh là hai đối tượng cộng cán từng có nhiều tiền án tiền sự.
Dạng sáng ngày 8 tháng 2, ba đối tượng đã cùng nhau thực hiện trộm cắp 4 chiếc xe máy Exciter.
Tại công ty trách nhiệm hữu hạn Tân Cương, khu công nghiệp Lai Cách, đóng trên địa bàn huyện Cẩm Giàng. Một cháu đi vô tình đi ngang qua công ty thì nhìn thấy công ty có chú bảo vệ ngủ ở đấy. Thì là bọn tôi, anh Mạnh nhảy vào cắt khóa còn tôi bên ngoài thì tôi canh giới cho.
Thì hai bọn tôi vào dong mỗi người một chiếc xe ra ngoài rồi đi lên quán nhà anh Kiên gửi ở đấy. Xong đến lúc gửi xong quán anh Kiên thì là bọn tôi đi về cái công ty cũ để lấy tiếp hai con xe nữa. Rồi một con bẻ khóa thì ba con bẻ khóa được và một con không bẻ khóa được. Con không bẻ khóa được thì tôi đấu điện để chạy về quán anh Kiên gửi. Theo kết quả điều tra từ đầu tháng 1 năm 2020 đến khi bị bắt.
Ba đối tượng trên đã cùng nhau thực hiện 9 vụ trộm cắp xe máy.
Chủ yếu là các xe máy đắt tiền.
Như SH, Exciter. Thời gian gây án của các đối tượng chủ yếu diễn ra vào ban đêm.
Tại các khu vực dân cư, các cụm khu công nghiệp đóng trên địa bàn và các tỉnh lân cận.
Khi phát hiện sơ hở, các đối tượng sẽ đột nhập vào bên trong.
Sử dụng các công cụ hỗ trợ để lấy trộm xe máy.
Cầm đầu và chỉ đạo các hoạt động của nhóm này là đối tượng Công.
Công cũng chính là người đã tìm mối để tiêu thụ xe mà bọn chúng trộm cắp được. Cái phương thức thủ đoạn của các đối tượng ở đây thì.
Rất chuyên nghiệp mà manh động, liều lĩnh.
Có những vụ án mà tội phạm thực hiện trong các công ty.
Thậm chí công ty cũng có bảo vệ.
Tuy nhiên là các đối tượng lợi dụng lúc bảo vệ sơ hở.
Đột nhập vào là lấy rất nhiều tài sản, là các xe máy có giá trị.
Từ cái nhận định đúng về các đối tượng như thế thì chúng tôi tập trung làm rõ.
Và trong một thời gian rất ngắn đã đảm bảo bắt giữ và xử lý theo quy định pháp luật.
Tính từ đầu năm đến nay, trên địa bàn tỉnh Hải Dương xảy ra gần 40 vụ trộm cắp xe máy.
Hiện lực lượng công an đang tiếp tục đấu tranh mạnh với loại tội phạm này.
Trong đó tập trung triệt phá các băng ổ nhóm hoạt động có tổ chức.
Nhằm ổn định tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Tuy nhiên, để hạn chế tình trạng trộm cắp xảy ra.
Người dân và các cơ quan doanh nghiệp cũng cần nâng cao hơn nữa ý thức trong việc bảo vệ tài sản.
Đặc biệt là tại các công ty doanh nghiệp.
Ngoài hệ thống camera giám sát cũng cần bố trí đủ số người làm công tác bảo vệ trong mỗi ca trực.
Để phối hợp, hỗ trợ trong việc bảo vệ tài sản và xử lý các tình huống tại đây.
Thưa quý vị, trong khi dịch vẫn chưa được kiểm soát thì để bảo vệ bản thân.
Biện pháp quan trọng nhất theo khuyến cáo của Bộ Y tế vẫn là thường xuyên xúc miệng.
Và rửa tay với nước sát khuẩn diệt trùng.
Bên cạnh đó thì với những người có biểu hiện như ho, ốm hoặc những người chăm sóc người bệnh.
Thì cần thiết phải đeo khẩu trang y tế.
Đó cũng là lý do đã khiến cho những mặt hàng này trở thành món hời của nhiều kẻ làm ăn thất đức.
Lợi dụng dịch bệnh để trục lợi cá nhân.
Và ghi nhận của phóng viên ANTV tại tỉnh Lạng Sơn.
Đây là vụ vận chuyển hơn 6.000 chiếc khẩu trang y tế và 29.000 chiếc găng tay.
Không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ mà công an huyện Lộc Bình.
Phối hợp với đội quản lý thị trường số 3 và đồn biên phòng cửa khẩu Chi Ma.
Phát hiện bắt giữ ngày 5 tháng 2.
Do biết nhu cầu về khẩu trang và các thiết bị y tế của người dân tại khu vực biên giới đang tăng cao.
Nên Ngô Bình Dương, chú tại tỉnh Quảng Ninh, là lái xe kiêm chủ hàng.
Đã mua thu gom số khẩu trang và găng tay y tế không rõ nguồn gốc.
Rồi vận chuyển lên Lạng Sơn để bán kiếm lời.
Tiếp đó vào hồi 5 giờ ngày 12 tháng 2, tại khu đô thị Phú Lộc 4, phường Vĩnh Trại, thành phố Lạng Sơn.
Phòng Cảnh sát Kinh tế phát hiện bắt giữ 37.500 chiếc khẩu trang y tế.
Không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Chủ sở hữu lô hàng là Nguyễn Tiến Thành, trú tại thành phố Lạng Sơn.
Khai nhận mua số khẩu trang không có nguồn gốc trên.
Về bán lại cho người dân thành phố Lạng Sơn để kiếm lời. Đội cảnh sát kinh tế công an huyện Cao Lộc cũng đã triển khai thực hiện quyết liệt các cái kế hoạch của lãnh đạo đơn vị đề ra. Thì qua đó cũng đã là phát hiện một số vụ việc các cái đối tượng lợi dụng cái tình hình để trục lợi.
Qua đó để ổn định tình hình địa bàn cũng như là để quần chúng nhân dân được sử dụng các cái thiết bị y tế đúng với lại sản phẩm chất lượng. Qua đẩy mạnh công tác nắm tình hình tại khu vực biên giới.
Ngày 10 tháng 2, tổ công tác công an huyện Cao Lộc phát hiện một số đối tượng.
Đang vận chuyển hàng hóa tại thôn Co Luồng, xã Bảo Lâm, huyện Cao Lộc để đưa sang Trung Quốc.
Khi thấy lực lượng chức năng, các đối tượng vứt lại hàng hóa và bỏ chạy.
Kiểm tra bên trong các thùng các tông có 27 chiếc khẩu trang không có chủ sở hữu, không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Cũng trong ngày, Công an huyện Văn Lãng phối hợp với đội quản lý thị trường số 7 đã phát hiện xe ô tô do Lê Bằng Giang, chú tại tỉnh Hà Nam điều khiển.
Vận chuyển hơn 119 chiếc khẩu trang y tế không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Trước diễn biến tình hình dịch bệnh dịch hô hấp cấp hiện nay thì đội số 7 thì đã chủ động nắm chắc cái tình hình địa bàn.
Và phối hợp với lực lượng công an, biên phòng và các lực lượng ở khu vực biên giới thì nắm chắc cái tình hình.
Kiểm tra, xử lý nghiêm các trường hợp vận chuyển buôn lậu các mặt hàng thiết bị y tế để xuất lậu qua biên giới.
Xuất lậu để tạo ra khan hiếm cái mặt hàng, đặc biệt là mặt hàng khẩu trang ở trên địa bàn.
Việc liên tiếp đấu tranh phát hiện các vụ buôn bán vận chuyển khẩu trang và các thiết bị y tế không rõ nguồn gốc.
Đã góp phần ngăn chặn các sản phẩm không bảo đảm.
An toàn đến tay người tiêu dùng.
Thực hiện hiệu quả công tác phòng chống dịch bệnh.
Hạn chế đến mức thấp nhất nguy cơ lây nhiễm bệnh dịch covid mười chín.
Tuy nhiên, bên cạnh nỗ lực của các lực lượng chức năng.
Mỗi người dân cần nêu cao tinh thần trách nhiệm vì cuộc sống cộng đồng.